Quay trở lại với các tin tức về Covid-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, một số nước trên thế giới đã triển khai tiêm mũi vaccine thứ tư.
Ưu tiên cho những người có hệ miễn dịch suy yếu, người cao tuổi.
Bộ Y tế Việt Nam đã giao cho các đơn vị nghiên cứu để có hướng đề xuất.
Hiện nhiều nước trên thế giới đã triển khai mũi tiêm thứ tư.
Mũi tăng cường thứ hai vaccine ngừa covid mười chín.
Để tăng cường khả năng bảo vệ người dân trước nguy cơ bùng phát làn sóng lây nhiễm mới.
Cụ thể tại Canada, Ủy ban Tư vấn Tiêm chủng Quốc gia NACI Canada đã khuyến nghị các tỉnh.
Và vùng lãnh thổ của nước này cần chuẩn bị chiến dịch tiêm chủng mũi tăng cường thứ hai trong vài tuần tới.
Đối tượng ưu tiên là người sống tại trung tâm dưỡng lão, người trên 80 tuổi.
Trong khi đó, các bộ trưởng y tế châu Âu cũng thúc giục chính phủ nước họ.
Phê chuẩn việc tiêm mũi vaccine tăng cường thứ hai cho người từ 60 tuổi trở lên.
Các quan chức cơ quan thực phẩm và dược phẩm Mỹ sẽ tiếp tục thảo luận.
Về sự cần thiết của các mũi tiêm tăng cường bổ sung.
Trước đó, Mỹ đã phê duyệt tiêm mũi vaccine tăng cường thứ hai cho người có hệ miễn dịch suy yếu.
Và những người từ 50 tuổi trở lên.
Tại châu Á, Hàn Quốc đã bắt đầu tiêm mũi vaccine tăng cường thứ hai vào tháng 3.
Trong khi Singapore thông báo kế hoạch tiêm cho người từ 80 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho rằng cần tiến hành thêm nghiên cứu.
Để đánh giá về khả năng bảo vệ dài hạn.
các nhà khoa học cho rằng cần tiến hành thêm nghiên cứu để đánh giá về khả năng bảo vệ dạng
Đó có Viện Pasteur Tp Hcm chủ trì cùng các đơn vị liên quan để nghiên cứu, đồng thời tham khảo các nhà khoa học để có hướng dẫn sớm nhất, phù hợp nhất, đảm bảo tính an toàn cho người dân.
Bộ Y tế nhận định, dù dịch bệnh trên thế giới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhưng Việt Nam đến nay đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Do đó, Bộ đang nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế về việc tiêm mũi tăng cường.
Tiêm mũi thứ tư và tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi.
Trong thời gian, Bộ tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm vaccine mũi ba.
Và tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo bộ, trước mắt tiêm vaccine phòng covid mười chín miễn phí cho người dân.
Sau khi tiêm đủ liều bổ sung.
Từng bước nghiên cứu cơ chế tiêm vaccine dịch vụ sau khi tiêm đủ ba mũi.
Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, phần lớn người dân Việt Nam.
Nên tiêm ba mũi vaccine, gồm một liều tăng cường.
Trừ một số trường hợp đặc biệt như người tiêm vaccine Sinopharm, Sputnik.
Sẽ phải tiêm 4 mũi, một liều bổ sung cộng một liều tăng cường.
Liên quan đến biện pháp an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Mới đây, ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Quy định 5K, khẩu trang, khoảng cách, khử khuẩn, khai báo y tế, không tụ tập.
Đã không còn phù hợp.
Ông nói, bối cảnh hiện nay đã khác hẳn với một năm trước.
Chúng tôi đang chờ Bộ Y tế điều chỉnh.
Theo ông Thượng, hơn một năm trước khi dịch bùng phát.
Trong bối cảnh cộng đồng chưa được chích vaccine ngừa covid mười chín.
Bộ Y tế đã ban hành quy định 5K nhằm hạn chế tối đa tiếp xúc.
Và tăng cường các biện pháp bảo vệ đối với từng cá nhân.
Để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Thực tế, quy định 5K khi áp dụng đối với toàn xã hội đã phát huy hiệu quả tốt.
Góp phần quan trọng vào việc truy vết ca bệnh.
Bảo vệ sự an toàn cho những người tuân thủ nghiêm các tiêu chí.
Đến nay, mọi hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn tp Hcm đã trở lại giai đoạn bình thường.
Tất cả các nhà máy xí nghiệp, người lao động đã tập trung làm việc, ăn uống sinh hoạt chung.
Học sinh các cấp cơ bản đã được học tập bình thường.
Người dân đang nỗ lực để tái sản xuất, phục hồi kinh tế.
Bù đắp cho giai đoạn suy thoái do dịch Covid-19 gây ra.
Tuy nhiên, hiện nay quy định 5K chưa được thay đổi đang trở thành rào cản đối với các hoạt động xã hội.
Ông Thượng cho biết hiện địa phương đang chờ Bộ Y tế điều chỉnh quy định 5K.
Ông Thượng nói, bối cảnh hiện nay đã khác hẳn một năm trước.
Bởi tỷ lệ tiêm vaccine của người dân trên cả nước đã rất cao, ai cũng có miễn dịch.
Chứng minh trên thực tế cho thấy số ca mắc có giai đoạn rất lớn.
Nhưng số ca bệnh nặng tử vong thì rất thấp.
Ông cũng cho rằng việc giữ khoảng cách 2 mét theo quy định 5K hay không tụ tập.
Đã không còn phù hợp với việc khai báo y tế có thể điều chỉnh thu hẹp.
Tập trung những trường hợp có yếu tố nguy cơ cao.
Trong 5 ca đã thực hiện thì sắp tới có thể sẽ được điều chỉnh còn 2 ca hoặc 3 ca.
Nhiều quốc gia trên thế giới cũng đã nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp Hcm.
Quy định 5K đã không còn phù hợp kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh quyết định mở cửa phát triển kinh tế.
Và học sinh trở lại trường.
Theo tôi, nên rút ngắn quy định 5K xuống còn 2K, gồm khẩu trang và khử khuẩn.
Để phù hợp với tình hình hiện nay.
Như vậy, dựa theo tình hình thực tiễn, ngoài khẩu trang và khử khuẩn.
Thì các quy định còn lại được đánh giá là không còn phù hợp.
Với việc mở cửa các dịch vụ và trường học, nhịp sống bình thường quay trở lại.
Việc duy trì khoảng cách và không tụ tập là rất khó.
Do đó, có vẻ đã đến lúc Việt Nam cần xem xét lại quy định 5K này.
Nắm bắt tâm lý của nhiều người lao động muốn xin việc vào các công ty, doanh nghiệp.
Nhưng ngại đến các trung tâm y tế, bệnh viện để khám sức khỏe vì sợ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Một ổ nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi làm giả các giấy khám sức khỏe xét nghiệm âm tính COVID-19.
Để bán kiếm lời trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo thông tin từ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện lực lượng chức năng đang đấu tranh làm rõ một đường dây.
Làm giả hàng trăm giấy khám sức khỏe và giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 cho người lao động.
Có nhu cầu xin vào làm việc tại các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn trong và ngoài tỉnh.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, sau dịch Covid-19.
Do biết nhu cầu người lao động xin việc vào các công ty doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Ngại đến các trung tâm y tế, bệnh viện để khám sức khỏe sợ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Nên đối tượng Nguyễn T.H sinh năm 1996 và vợ là Nguyễn T.B.
Sinh năm 1997, cùng trú ở xã Đồng Quế, huyện Sông Lô.
Đã nảy sinh ý định làm giả giấy khám sức khỏe bán kiếm lời.
Theo đó, từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2022, Nguyễn T.H và Nguyễn T.B.
Đã đặt mua qua mạng dấu tròn của các bệnh viện, trung tâm y tế.
Rồi sau đó làm giả hàng nghìn giấy khám sức khỏe, đề tên nơi cấp.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên, Trung tâm Y tế huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Bán cho nhiều người ở trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nhằm thu lời bất chính.
Khám xét khẩn cấp nhà của vợ chồng Nguyễn TH và Nguyễn TB.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã thu giữ nhiều dấu đỏ giả của cơ quan.
Tổ chức có liên quan và hàng trăm phôi giấy khám sức khỏe chưa điền thông tin của người khám bệnh.
Do vợ chồng TH và TB đã ký sẵn và đóng dấu giả của bệnh viện.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh xác định đối tượng Đinh Xuân Tê.
Sinh năm 2000 ở huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang, làm nghề tuyển dụng người lao động.
Và các công ty doanh nghiệp đã nhiều lần mua giấy khám sức khỏe giả của vợ chồng TH và TB.
Để bán cho các công nhân có nhu cầu nhằm mục đích kiếm lời.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Kết quả nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học Nhật Bản cho thấy.
Mức độ kháng thể ở những người đã tiêm hai mũi vaccine phòng COVID-19 sẽ không giảm ngay.
Cả khi họ sử dụng thuốc giảm đau hạ sốt để giảm các phản ứng phụ sau khi tiêm.
Nghiên cứu này do các nhà khoa học của Bệnh viện Đại học Kyushu và Bệnh viện thành phố Fukuoka.
Phối hợp thực hiện. Họ đã tiến hành khảo sát các nhân viên y tế và văn phòng.
Tại bệnh viện thành phố Fukuoka sau khi những người này đã được tiêm mũi thứ hai.
Bằng vaccine của hãng Pfizer.
Nhóm nghiên cứu đã tìm hiểu về các phản ứng phụ mà người được tiêm gặp phải.
Sau tiêm mũi thứ hai và hỏi xem liệu họ có dùng bất kỳ loại thuốc nào để giảm bớt.
Các phản ứng phụ này hay không. Sau đó, nhóm nghiên cứu đo mức độ kháng thể.
Của những người tham gia vào tiến hành phân tích thống kê dữ liệu.
Kết quả phân tích cho thấy hầu như không có sự khác biệt nào về nồng độ kháng thể.
Của những người sử dụng thuốc để chữa các phản ứng phụ sau khi tiêm vaccine.
Và những người không sử dụng.
Các nhà khoa học cũng phát hiện ra rằng hai nhóm này đều có đủ khả năng miễn dịch.
Để chống lại SARS-CoV-2.
Trong số 335 người tham gia nghiên cứu, 45% đã dùng thuốc giảm đau hạ sốt.
Khi gặp các phản ứng phụ sau tiêm như sốt, mệt mỏi, đau đầu, ớn lạnh hoặc sưng cánh tay.
Các nhà nghiên cứu không thấy bất kỳ sự khác biệt nào về mức độ kháng thể.
Ở những người này.
Mặt khác, nghiên cứu cho thấy mức độ kháng thể có thể còn cao hơn.
Ở những người có phản ứng phụ sau tiêm chủng.
Đặc biệt, những người sốt từ 38 độ C trở lên có lượng kháng thể cao hơn 1,8 lần.
So với những người có thân nhiệt dưới 37 độ C.
Nhóm nghiên cứu cho biết có xu hướng này xảy ra bất kể độ tuổi hoặc giới tính.
Của những người tham gia, đồng thời cho rằng sốt có thể liên quan đến các phản ứng.
Sau tiêm làm tăng kháng thể trong cơ thể.
Tuy nhiên, theo nhóm nghiên cứu, ngay cả những người có nhiệt độ cơ thể thấp hơn.
Độ C cũng có đủ lượng kháng thể.
Và giáo sư Chong Yong tại Đại học Kyushu cho biết.
Hiện nay chúng tôi đang phân tích dữ liệu về những người đã tiêm mũi thứ ba.
Và theo kết quả tương tự, chúng ta có thể dùng thuốc giảm đau hạ sốt.
Khi gặp bất kỳ phản ứng phụ nào.
Vì vậy, tôi khuyên mọi người nên tiêm mũi tăng cường và không cần hạn chế.
Uống thuốc giảm đau hạ sốt, chịu đựng cơn sốt chỉ vì đó là dấu hiệu cho thấy.
Bạn có khả năng có mức kháng thể cao hơn.